Tại tỉnh Điện Biên, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh từ ngày 30 tháng 1 đến ngày 4 tháng 2 đã xảy ra rét đậm rét hại trên diện rộng.
Nhiệt độ thấp nhất xảy ra tại khu vực Pha Đin với nền nhiệt là dưới 1 độ C.
Người dân địa phương đã chủ động thực hiện các biện pháp để chống chọi với giá rét, bảo vệ cây trồng cũng như vật nuôi.
Cung đường quốc lộ 279 trên đèo Pha Đin chạy qua địa phận các xã Quài Tở, Tỏa Tình của huyện Tuần Giáo Điện Biên và bản làng của các dân tộc nơi đây.
Dù đã là buổi trưa nhưng hơi nước và mây mù vẫn bao phủ, nền nhiệt ngoài trời vẫn ở mức 7 độ C.
Dọc chiều dài hơn 10 km của tuyến quốc lộ này đều dễ dàng bắt gặp cảnh người dân tụ tập.
Bên đống lửa to được đốt lên từ nhiều ngày qua để xua đi cái giá lạnh.
Tại vùng núi cao, mọi hoạt động sinh hoạt của người dân đều phải hạn chế đến mức tối đa. Rét thì 2-3 hôm à. Mà rét đậm nhiều nhất là kéo dài xuống là cái hôm mùng 2 này, đợt hôm nay. Ảnh hưởng nhiều lắm, nhiều mặt lắm về sinh hoạt về bà con mình thì bây giờ thì như bà con mình trên này làm ruộng này, nương này thì nó.
Tại các bản làng ở các vùng núi cao hơn.
Cuộc sống của người dân lại càng khó khăn hơn.
Người dân đốt lửa sửa ấm mọi nơi, dưới gầm nhà sàn, thậm chí cả ngoài đường.
Việc đi nương rẫy ra ruộng lao động sản xuất của người dân nơi đây cũng đã chỉ hoãn từ nhiều ngày qua.
Cùng với các huyện vùng cao khác như Điện Biên Đông, Mường Nhé, Tủa Chùa.
Thì huyện Tuần Giáo là một trong những địa phương có nền nhiệt giảm sâu mỗi khi xảy ra rét đậm, rét hại trên diện rộng.
Chủ động ứng phó với thời tiết cực đoan, người dân địa phương đã chủ động di chuyển đàn trâu bò xuống vùng thấp hơn.
Hoặc sang vùng ấm khác.
Châu bò cũng được che chắn kín gió.
Thức ăn cho gia súc được bổ sung thêm cỏ xanh nhằm tăng sức đề kháng trong thời tiết giá lạnh.
Phòng nông nghiệp đã tích cực tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Chủ động hướng dẫn cho bà con bằng các công văn chỉ đạo.
Rồi các chỉ thị rồi cũng như cái hướng dẫn về nghiệp vụ chuyên môn cho toàn thể người dân.
Chủ động tích cực trong công tác phòng chống đói, chống rét và tránh giảm thiểu thiệt hại đối với ngành sản xuất nông nghiệp.
Tất cả cái công tác như chuồng trại bà con luôn phải đảm bảo che chắn thật kín và tránh để gió lùa.
Và nữa là chủ động thức ăn.
Trước diễn biến cực đoan phức tạp của thời tiết rét đậm rét hại.
Diễn ra trên địa bàn.
Toàn tỉnh, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Điện Biên đã có công điện.
Đề nghị Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các sở, ngành, đơn vị, các huyện thị, thành phố.
Thường xuyên theo dõi diễn biến rét đậm, rét hại, hướng dẫn thông báo đến các cấp chính quyền và người dân.
Chủ động phòng tránh, nhất là đảm bảo sức khỏe cho người già, trẻ em, hộ nghèo, không để thiếu đói trong đợt rét.